Thành phố Vũ Hán của Trung Quốc ngày hôm nay 17 tháng 4 đã đưa ra những sửa đổi với số liệu các bệnh nhân được xác nhận nhiễm COVID-19.
Cũng như số ca tử vong vì dịch bệnh này.
Theo đó, tổng số ca tử vong tại Vũ Hán tăng tới 50% so với trước, khiến tổng số ca tử vong trên toàn quốc cũng được điều chỉnh tăng thêm 39.
Theo số liệu mới nhất, tổng số ca nhiễm tại Vũ Hán là 50.333 người, tăng 325 ca.
Trong số đó, người tử vong tăng lên 1.290 người.
Thông báo của Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Đại dịch COVID-19 thành phố Vũ Hán cho biết.
Những sửa đổi trên được thực hiện theo luật pháp và quy định nhằm đảm bảo thông tin chính xác, công khai và minh bạch.
Thông báo đưa ra 4 lý do dẫn đến sự thay đổi về mặt dữ liệu, bao gồm các ca chết tại nhà, các ca báo muộn, có nhầm lẫn và thông tin bệnh nhân không đầy đủ.